Trận lũ lịch sử lớn nhất trong hơn 10 năm qua xảy ra vào hôm qua ngày 5 tháng 10 ở thành phố Đồng Xoài.
Tỉnh Bình Phước đã gây thiệt hại lớn về tài sản cho các hộ ở các phường Tân Đồng, Tân Thiện, Tân Xuân.
Sau khi lũ rút, vào sáng nay, UBND tp Đồng Xoài đã chỉ đạo các cơ quan chức năng đóng điện và cấp nước sạch trở lại.
Đồng thời huy động lực lượng hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả.
Theo báo cáo, do mưa lớn trên diện rộng trong nhiều ngày liên tiếp trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Nên lũ lụt đã xảy ra tại khu vực Suối Rạt vào sáng ngày 5 tháng 10.
Gây ảnh hưởng trực tiếp đến một số xã phường của thành phố Đồng Xoài và huyện Đồng Phú.
Đến chiều ngày năm tháng 10, nước tại Suối Rạt bắt đầu rút dần và sáng nay đã về mức an toàn.
Dù chỉ diễn ra trong vài tiếng đồng hồ, nhưng nước lũ đã làm ngập 189 căn nhà.
Nhiều đồ đạc, tài sản của người dân như TV, tủ lạnh, xe máy, ô tô bị hư hại.
Hecta cây trồng các loại, 4 hecta ao cá bị ngập, hơn 400 gia súc, gia cầm bị cuốn trôi theo dòng nước, ước thiệt hại ban đầu hơn 6 tỷ đồng. Lũ rút thì hiện nay là bà con hiện nay đang khắc phục, thứ nhất là môi trường, cái thứ hai là dọn dẹp nhà cửa, cái thứ ba nữa rằng là bà.
hơn bốn trăm linh da súc da cầm bị cuốn trôi theo dòng nước ước thiệt hại ban đầu hơn sáu tỷ đồng
Thiệt hại nặng nề nhất là khu vực khu phố Xuân Đồng.
Phường Tân Thiện, bởi đây là khu vực sản xuất rau an toàn cho thành phố.
Vườn toàn bộ là xanh, tươi tốt hết, hôm nay là trắng sạch rồi. Đấy, vườn nhà lưới rồi các thứ là đều đổ hết, không còn cái gì nữa. Một lứa rau này.
Thường một lứa rau này thu nó khoảng độ 50-70 triệu gì đó thì thiệt hại có vậy.
Bây giờ chỉ khắc phục là như bây giờ là đổ đất vào xong là xây bờ bao lại.
Xong lại là kéo lại nhà lưới toàn bộ.
Theo Chánh văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Phước.
Dù nước lũ đã rút, tuy nhiên thời tiết trong những ngày sắp tới vẫn còn diễn biến phức tạp.
Mưa lớn vẫn còn tiếp tục xảy ra.
Hiện Ủy ban Nhân dân thành phố Đồng Xoài đang chỉ đạo quyết liệt các ngành chức năng.
Thực hiện hỗ trợ bà con khắc phục hậu quả về môi trường và sửa chữa đường giao thông bị lũ cuốn trôi.
Đồng thời thống kê cụ thể thiệt hại để sớm có biện pháp hỗ trợ bà con ổn định cuộc sống.
Ban chỉ huy phòng chống lụt bão huyện Đồng Phú và thành phố Đồng Xoài cần thông tin cho người dân.
Chủ động đề phòng, đồng thời khuyến nghị người dân không nên trở về nhà khi nước lũ dâng cao.
Cắt cử lực lượng công an, dân phòng bảo vệ tài sản cho người dân.